Những ngày cận Tết, người dân thành phố Đà Nẵng lại tất bật trang hoàng cho những con phố trở nên khang trang sạch đẹp hơn.
Năm nay, người dân Đà Nẵng dường như được đón cái Tết ấm cúng hơn bởi con hẻm đang được khoác trên mình màu áo mới là những bức bích họa sinh động.
Những mảng tường cũ kỹ dần được thay thế bằng những bức tranh đầy màu sắc bởi dự án làng bích họa giữa lòng thành phố đang được các họa sĩ thực hiện.
Càng gần đến những ngày cuối năm, các họa sĩ càng dồn hết tâm sức để hoàn thành các tác phẩm thuộc giai đoạn đầu của dự án.
Với các nghệ sĩ, được cống hiến công sức nhỏ bé, làm đẹp nơi mình đang sinh sống, đang làm việc thì đó là niềm vui, niềm hạnh phúc.
Dự án này đã thu hút sự tò mò của người dân và du khách ở Đà Nẵng.
Hiện nay thì anh em chúng tôi là giúp đỡ dự án.
Nghĩa là làm hết mình, những họa sĩ Đà Nẵng làm hết mình.
Chúng tôi muốn đặt những con người tại cái tổ này để họ, nghĩa là những người dân buôn gánh bán bưng tần tảo thì chúng tôi sẽ đưa vào như vậy để cho nó hợp với người dân.
Muốn cho mọi người biết đến thành phố Đà Nẵng của mình có rất nhiều cảnh đẹp như là sông, núi, biển, phòng Chà Vá, thành Điện Hải và những cái nét văn hóa như là Tết hoặc là các hoạt động của người dân của mình thì rất là phong phú và rất là đa dạng. Dự án bích họa với mục đích nâng cao ý thức bảo vệ môi trường sống chung quanh nơi ở của người dân được chia làm 3 giai đoạn. Hiện nay, nhóm đã hoàn thành giai đoạn 1 của dự án trên diện tích gần 500.
mình muốn cho mọi người biết đến thành phố đà nẵng của mình là có nhiều cảnh đẹp như là sông núi biển phập trà phá thầm trà trị hải và những nét văn hóa